tăng trưởng âm khoảng 5%. Dự báo cả năm 2019, số lượng xe bán sẽ đạt khoảng 3,1 đến 3,38 triệu xe, không có tăng trưởng hoặc tiếp tục tăng trưởng âm. Thị trường Việt Nam hiện đang xôn xao loại hồng xiêm ruột đỏ có kích thước khổng lồ lên đến 2 kg một quả.
Một kg hồng xiêm bình thường có từ 6 đến 7 quả, nhưng loại hồng xiêm ruột đỏ có trọng lượng lên đến 2 kg một quả.
Do nhu cầu cao mà sản phẩm cây giống hồng xiêm ruột đỏ hiện đang cháy hàng.
Giá cây giống cao gấp 30 lần hồng xiêm thường.
Một cây giống hồng xiêm ruột đỏ có giá lên đến 750.000 đồng một cây.
Sau thời gian dài giảm sâu, hiện giá tôm hùm thương phẩm trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Bắt đầu nhích lên từ 100.000 đồng đến 300.000 đồng một kg so với 2 tháng trước.
Cụ thể đối với tôm hùm xanh hiện ở mức 700 đến 720 nghìn đồng một kg, trước đó từ 500 đến 600 nghìn đồng một kg.
Còn tôm hùm sao ở mức từ 1,2 đến 1,4 triệu, trước đó từ 1 đến 1,1 triệu đồng một kg.
Mặc dù giá tôm hùm các loại tăng nhưng người nuôi xuất bán vẫn không có lãi vì chi phí nuôi tăng cao và tôm bị hao hụt nhiều.
trong những ngày đầu tháng mười năm hai nghìn mười chín
Việc các nhà nhập khẩu đẩy mạnh nhập khẩu hạt tiêu Brazil khiến cho giá hạt tiêu trong nước giảm xuống mức thấp nhất trong nhiều năm gần đây.
Giá hạt tiêu đen trong nước thấp nhất là 39 đồng một kg, cao nhất là 41.500 đồng một kg.
Giá hạt tiêu trắng ở mức 63 đồng một kg, giảm 3,1% so với cuối tháng 9 năm 2019.
và giảm trên 20% so với mức 87 đồng một kg của cùng kỳ năm 2018.
Giá xuất khẩu bình quân hạt tiêu đạt mức 2.464 usd một tấn.
15% so với tháng 9 năm 2018.
Hiện ngành sản xuất hạt tiêu của Việt Nam đang gặp nhiều khó khăn do nguồn cung vượt cầu.
Thịt gà nhập khẩu đang ồ ạt về Việt Nam, giá gà nội hiện rẻ như rau khiến người chăn nuôi thua lỗ nặng do thừa cung.
Sau một thời gian dài chạm đáy 12 đồng đến 13 đồng một kg.
Hiện nay giá gà lông trắng đã tăng lên mức 21 đến 22 đồng một kg.
Song với mức giá này, người chăn nuôi vẫn chịu lỗ 3 đến 4 đồng một kg.
Giá gà lông màu ở mức 26.000 đồng một kg, trong khi giá thành sản xuất là 35.000 đồng một kg.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa kết thúc việc lấy ý kiến về dự thảo thông tư danh mục các nghề.
Công việc nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm làm căn cứ áp dụng quy định nghỉ hưu trước tuổi cho người lao động ở một số ngành nghề.
Sau rà soát, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội ước tính có khoảng 1.810 nghề công việc nặng nhọc độc hại.
Được đưa vào diện xem xét người nghỉ hưu trước tuổi quy định với hơn 3 triệu lao động.
Tại kỳ họp Quốc hội lần thứ 8, Quốc hội sẽ xem xét bỏ phiếu thông qua dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi.
Nếu được Quốc hội chấp thuận thì lương cơ sở năm 2020 sẽ cao hơn mức lương cơ sở hiện tại 110.000 đồng một tháng.
Cụ thể, Chính phủ đề xuất tăng lương cơ sở lên 1,6 triệu đồng một tháng.
Đề xuất này được đa số ý kiến tại cơ quan thẩm tra của Quốc hội cũng nhất trí.
Nếu mức tăng lương được Quốc hội chấp thuận thì lương cơ sở năm 2020 sẽ cao hơn mức lương cơ sở hiện tại là 110.000 đồng một tháng.
Đối với các khoản phụ cấp và thu nhập có tính chất lương cũng được rà soát theo quy định của pháp luật.
Bảo đảm phù hợp với đặc thù của từng ngành nghề và lĩnh vực hoạt động. Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế gửi đến quý vị những thông tin cập nhật vào lúc 20 giờ ngày thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần hoặc trên trang web nhândântv.vn và qua YouTube Truyền hình Nhân dân.